Và các bạn đang theo dõi tin tức 24 giờ mới nhất. Thưa quý vị, vừa qua, vụ shipper nghèo ở thành phố Hồ Chí Minh bị trộm xe máy, mất giỏ đựng hơn 80 đơn hàng đang khiến dư luận không khỏi xót xa. Biết được hoàn cảnh của nam thanh niên, nhiều người dân đã hỗ trợ tiền để.
Có xe mới quay trở lại công việc, đồng thời thêm chi phí cho anh này về quê thăm con nhỏ trong dịp lễ 30 tháng 4 mùng 1 tháng 5 tới đây. Câu chuyện anh Huỳnh Văn Sơn, 34 tuổi, quê tỉnh Vĩnh Long, làm nghề shipper bị trộm xe máy có chiếc giỏ chứa hơn 80 đơn hàng của khách hàng được chia sẻ khiến nhiều người chú ý.
Theo chia sẻ của anh Sơn, khoảng 11 giờ ngày 21 tháng 4, anh ngồi ăn trưa trên đường Hoàng Tre, phường Long Thạnh Mỹ.
Thì bị hai nam thanh niên trộm chiếc xe máy rồi bỏ chạy ra hướng đường Lê Văn Việt, sau đó mất hút.
Anh Sơn cho biết, trong chiếc giỏ gắn trên xe có hơn 80 đơn hàng.
Trị giá hơn 11 triệu đồng mà anh vừa lấy ở kho và đang trên đường đi giao cho khách.
Anh Sơn kể lại, sáng hôm đó anh có giao được 25 đơn, còn 81 đơn anh định ăn sáng xong sẽ đi giao liền.
Nghe người dân hô hoán, anh chạy ra nhưng lúc đó không kịp. Sự việc xảy ra một cách chớp nhoáng chỉ tầm 10 giây.
Cũng theo chia sẻ của nam shipper, hoàn cảnh của anh khá khó khăn khi tổng thu nhập hàng tháng của cả hai vợ chồng ngót nghét hơn 10 triệu.
Để trang trải cuộc sống và gửi về quê nuôi con cái học hành.
Do vậy, mất chiếc xe máy và phải đền bù giá trị các đơn hàng dường như là quá sức với vợ chồng anh Sơn.
Từ hôm xảy ra sự việc, ngoài thời gian đi phụ vợ giao hàng, anh Sơn chỉ quanh quẩn trong nhà, lúc nào cũng day dứt vì sự chủ quan của bản thân.
Thậm chí vợ chồng anh phải giấu gia đình chuyện mất tài sản vì không muốn họ thêm lo lắng và thôi ý định về quê thăm gia đình con cái trong dịp 30 tháng 4 mùng 1 tháng 5 sắp tới.
Biết được hoàn cảnh khó khăn của nam shipper, chị Nguyễn Đỗ Trúc Phương, 30 tuổi.
Ngụ quận 1 tp hcm đã kêu gọi các mạnh thường quân và các nhà hảo tâm chung tay hỗ trợ vợ chồng anh Sơn để có thêm kinh phí.
Mua chiếc xe khác tiếp tục đi làm và đền bù số tiền đơn hàng đã bị mất trộm.
Đến chiều ngày 25 tháng 4, chị Trúc Phương cho biết chị đã nhận được 80 triệu đồng hỗ trợ anh Sơn từ những mạnh thường quân.
Ngay sau đó, chị Phương đã cùng anh Sơn đi mua ngay một chiếc xe máy mới để làm phương tiện di chuyển và có thể quay trở lại với công việc giao hàng.
Nhờ sự giúp đỡ của mọi người, vợ chồng anh Sơn có lẽ đã có thể yên tâm để trở về sum họp với gia đình trong kỳ nghỉ lễ sắp tới.
Và có thêm động lực để làm việc mưu sinh trang trải cuộc sống, lo cho bố mẹ già và các con nhỏ ở quê nhà Vĩnh Long.
Vị việc mất chiếc xe máy và thùng hàng hơn 80 đơn đã khiến cho vợ chồng anh Huỳnh Văn Sơn rơi vào hoàn cảnh khốn đốn tột cùng.
Dự định về thăm con gái và bố mẹ già trong dịp lễ 30 tháng 4 mùng 1 tháng 5.
Đã suýt không thực hiện được vì hai vợ chồng anh không có tiền.
Sau dịch Covid-19, hai vợ chồng anh Huỳnh Văn Sơn khăn gói lên thành phố Hồ Chí Minh để kiếm việc làm.
Cả hai bắt đầu với công việc làm nhân viên giao hàng.
Tổng thu nhập hàng tháng của hai vợ chồng được ngót nghét hơn 10 triệu đồng.
Phần để gửi về quê lo cho con cái học hành, nuôi bố mẹ già, phần để anh chị trang trải cuộc sống trên thành thị.
Anh Sơn bùi ngùi chia sẻ, tháng 4 này phải đi vay mượn thêm để gửi về cho con học hành dưới quê.
Rồi sống tạm trong căn nhà lợp mái tôn nóng bức, giá thuê mỗi tháng khoảng gần 2 triệu đồng.
Cả căn phòng được chiếc tủ lạnh có giá trị nhất.
Anh định ráng làm ở trên thành phố, có chút vốn, rồi hai vợ chồng về quê đoàn tụ cùng con cái.
Nhưng chẳng may lại xảy ra sự việc không mong muốn, số tiền mất mát quá lớn so với khả năng kinh tế của hai vợ chồng.
Anh Sơn cho hay, xảy ra việc này là mất đi hơn nửa phần thu nhập, chỉ còn mình vợ anh đi làm.
Hai vợ chồng tối nào cũng buồn bã là.
Đã không dư giả được bao nhiêu, rồi giờ còn phải đi xoay sở vay mượn thêm.
Anh cũng khuyên vợ là việc đã xảy ra rồi thì giờ cố gắng làm để lấy lại.
Cũng theo chia sẻ của anh Sơn, chiếc xe máy bị mất anh mua cách đây 4 năm với giá trị là hơn 50 triệu đồng.
Cộng thêm giá trị của 81 đơn hàng là 11.936.000 đồng.
Vay mượn bạn bè xung quanh cũng hy vọng đủ để mua lại một chiếc xe khác, tiếp tục kế sinh nhai.
Anh Sơn không nghĩ là vì một lúc lơ là mà bản thân làm mất đi cả.
Chén cơm của gia đình.
Chỉ còn vài hôm nữa là đến kỳ nghỉ lễ 30 tháng 4 mùng 1 tháng 5, kéo dài 5 ngày.
Anh Sơn cùng vợ vốn dự tính sẽ về quê thăm con gái, bố mẹ nhưng suýt đã không về được nữa.
Anh Sơn nghẹn ngào nói, ông bà ngoại anh đã cao tuổi.
Anh cũng không muốn ông bà lo thêm rồi lại sinh bệnh.
Tính lễ về quê thăm gia đình mà anh suýt phải nói dối là ở lại cày lễ.
Những ngày qua, sự việc không may xảy ra cho nam shipper bị mất cả xe lẫn hàng.
Khiến nhiều người thấy vừa thương vừa lo lắng.
Bên cạnh đó, nhiều người cũng thắc mắc với số hàng bị mất, hơn 80 đơn hàng chuẩn bị giao.
Thì ai sẽ có trách nhiệm bồi thường số tiền trên?
Theo luật sư Đào Thu Huyền, đoàn luật sư Thành phố Hồ Chí Minh, về sự việc nam shipper bị mất cả xe lẫn hàng.
Pháp luật có những quy định liên quan đến việc xác định trách nhiệm bồi thường đối với trường hợp này như sau.
Theo quy định tại Điều 597 Bộ Luật Dân sự năm 2015, quy định về bồi thường thiệt hại do người của pháp nhân gây ra.
Pháp nhân phải bồi thường thiệt hại do người của mình gây ra.
Trong khi thực hiện nhiệm vụ được pháp nhân giao, nếu pháp nhân đã bồi thường thiệt hại.
Thì có quyền yêu cầu người có lỗi trong việc gây thiệt hại phải hoàn trả lại một khoản tiền theo quy định của pháp luật.
Theo nguyên tắc bồi thường thiệt hại nêu trên, thì việc bồi thường thiệt hại phải căn cứ vào nhiều yếu tố.
Nhưng phải đảm bảo nguyên tắc bồi thường kịp thời.
Theo quy định tại khoản 1, điều 585 Bộ luật dân sự năm 2015, quy định về nguyên tắc trách nhiệm bồi thường.
Thiệt hại thực tế phải được bồi thường toàn bộ và kịp thời.
Các bên có thể thỏa thuận về mức bồi thường, hình thức bồi thường bằng tiền, bằng hiện vật.
Hoặc thực hiện một công việc, phương thức bồi thường một lần hoặc nhiều lần.
Trừ trường hợp pháp luật có quy định khác.
Do đó, khi người của pháp nhân gây thiệt hại trong khi thực hiện nhiệm vụ được giao.
Thì dù người có lỗi hay không có lỗi, pháp nhân vẫn phải bồi thường thiệt hại cho người bị thiệt hại.
Bởi vì nếu buộc người của pháp nhân bồi thường trực tiếp cho người bị thiệt hại.
Sẽ không đảm bảo nguyên tắc bồi thường kịp thời ngay khi thiệt hại xảy ra.
Như vậy, để đảm bảo kịp thời quyền lợi của khách hàng.
Trong trường hợp này, công ty mà nam shipper bị mất cả xe lẫn hàng.
Sẽ có trách nhiệm bồi thường thiệt hại đối với 80 đơn hàng bị mất.
Cạnh đó, khi làm công việc shipper thì người này phải biết rằng trách nhiệm của mình.
Là phải đảm bảo giữ gìn hàng hóa mà công ty giao và đảm bảo việc giao hàng hóa đến tay khách hàng.
Việc mất hàng hóa là một trong những rủi ro mà nam shipper này phải nhận biết được.
Khi để xe máy cùng hàng hóa bên ngoài.
Nên đây không được xem là sự kiện xảy ra khách quan.
Không thể lường trước được để loại trừ trách nhiệm.
Do vậy, theo quy định tại Điều 597 Bộ Luật Dân sự năm 2015.
Và khoản 2 điều 129 Bộ luật Lao động năm 2019.
Quy định về trách nhiệm bồi thường thiệt hại đối với người lao động.
Khi làm mất tài sản do người sử dụng lao động giao.
Nam shipper có trách nhiệm phải bồi thường thiệt hại một phần hoặc toàn bộ.
Theo thời giá thị trường hoặc nội quy lao động của công ty.
Trường hợp có hợp đồng trách nhiệm thì phải bồi thường theo hợp đồng trách nhiệm.
Ngoài ra, theo quy định tại Điều 130 Bộ Luật Lao động năm 2019.
Về xử lý bồi thường thiệt hại.
Thì việc công ty xem xét quyết định mức bồi thường thiệt hại.
Phải căn cứ vào lỗi, mức độ thiệt hại thực tế và hoàn cảnh thực tế gia đình.
Nhân thân và tài sản của người lao động để đưa ra mức bồi thường hợp lý.
Còn theo luật sư Trần Minh Hùng, trưởng văn phòng luật sư gia đình.
Vụ việc nói trên đã thu hút sự chú ý của dư luận.
Và cho biết nghề giao hàng ngoài áp lực thời gian cũng tiềm ẩn nhiều rủi ro.
Để phòng ngừa rủi ro khi hành nghề.
Các shipper cần thường xuyên cập nhật tình hình an ninh trật tự.
Đọc báo để biết những thủ đoạn phạm tội nào đang xảy ra trong đời sống.
Từ đó có ý thức cảnh giác, nhận thức được những rủi ro nghề nghiệp có thể sẽ phải đối mặt.
Và chuẩn bị sẵn sàng về mặt tâm lý và nghĩ cách ứng phó nếu chẳng may sự cố xảy ra.
Còn quý vị nghĩ sao về vụ việc này?
Hãy nhanh tay để lại bình luận phía dưới cho chúng tôi biết.
Những thông tin mới nhất sẽ được chúng tôi liên tục cập nhật để gửi tới quý vị và các bạn.
Cảm ơn sự quan tâm theo dõi của quý vị.
Xin kính chào và hẹn gặp lại.